Bệnh nhi 13 tuổi được gia đình đưa vào Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm sau 2 ngày sốt cao, đau đầu, nôn ói kèm co giật toàn thân, rối loạn tri giác, diễn tiến nhanh.
Các bác sĩ nghi bé trai bị nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương nặng, nhanh chóng cấp cứu đặt nội khí quản thở máy.
Tuy nhiên, tri giác của bệnh nhi diễn tiến xấu dần, bác sĩ quyết định chụp CT sọ não, đồng thời chọc dò thắt lưng lấy dịch não tủy làm xét nghiệm.
Đây là xét nghiệm quan trọng, góp phần giúp chẩn đoán viêm màng não, đại diện bệnh viện cho biết.
Trong lần chọc dò lấy dịch não tủy đầu tiên, các bác sĩ cho biết dịch não tủy của bé có màu đục, trong khi người bình thường dịch này sẽ không có màu, trong suốt.
Kết hợp với các chỉ số nhiễm trùng trong xét nghiệm máu, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị viêm màng não nặng với tác nhân là vi khuẩn phế cầu.
Các bác sĩ điều trị đã hội chẩn với lãnh đạo bệnh viện để sử dụng kháng sinh tĩnh mạch phổ rộng cho trẻ.
Trong thời gian đầu điều trị, bệnh nhi được hạ sốt, truyền kháng sinh liều cao và nhiều chế phẩm thuốc, đảm bảo quá trình điều trị tích cực.
May mắn sau một tuần điều trị, bé trai giảm sốt, tri giác cải thiện.
Ngoài ra, các chỉ số xét nghiệm máu và dịch não tủy có kết quả khả quan, cho thấy trẻ đã đáp ứng điều trị.
Bệnh nhi được rút nội khí quản và tiếp tục duy trì kháng sinh.
Viêm màng não là tình trạng nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương, cụ thể là nhiễm trùng lớp màng bảo vệ não và tủy sống, đa phần là do tác nhân vi khuẩn.
Nguyên nhân chủ yếu là do vi khuẩn E. coli, HIB, não mô cầu, phế cầu, lao, một số ít do virus, ký sinh trùng, nấm.
Bệnh xuất hiện ở tất cả các lứa tuổi và lứa tuổi nào cũng đều có nguy cơ mắc bệnh nặng.
Các dấu hiệu khác ở trẻ khi viêm màng não là ở trẻ nhũ nhi sẽ có các biểu hiện như sốt, quấy khóc nhiều, thóp phồng, ở trẻ nhũ nhi còn thóp.
Ở trẻ lớn thì có các biểu hiện sớm như đau đầu, ở trẻ lớn đã biết kêu đau, nôn ói, đặc biệt là tính chất ói vọt, cổ cứng nên sẽ gượng khi quay mặt sang trái, sang phải.
Bên cạnh đó còn có các triệu chứng thần kinh nặng nề như co giật, yếu liệt khu trú, rối loạn tri giác, kích thích, ly bì, hôn mê.
Các dấu hiệu viêm màng não nặng hơn ở trẻ.
Là trẻ có biểu hiện co giật toàn thân hoặc có thể ở tay, chân, mắt, miệng.
Một số trường hợp trẻ có thể bị co giật đơn thuần do sốt cao nhưng cũng có thể do rối loạn điện giải.
Tuy nhiên, trường hợp nào cũng cần phải theo dõi xem trẻ có bị viêm màng não không.
Biểu hiện rối loạn ý thức.
Ban đầu trẻ sẽ dễ bị kích động, sau đó trẻ có thể rơi vào tình trạng lờ đờ, ngủ ly bì, hôn mê.
Biểu hiện liệt mặt, liệt hoặc giảm vận động ở tay, chân hoặc nửa người.
Dấu hiệu viêm màng não ở trẻ sơ sinh ban đầu thường không rõ ràng và rất khó phân biệt với các bệnh nhiễm trùng khác.
Trẻ có thể bị sốt hoặc không và có kèm theo một trong các triệu chứng trên.
Chẩn đoán viêm màng não ở trẻ.
Ngoài các biểu hiện lâm sàng, bác sĩ sẽ chỉ định làm các xét nghiệm để chẩn đoán viêm màng não ở trẻ.
Các xét nghiệm bao gồm chỉ định chọc dịch não tủy.
Chọc dịch não tủy là xét nghiệm quan trọng, mang tính chất quyết định trong chẩn đoán viêm màng não.
Xét nghiệm này xác định mức độ nghiêm trọng tình trạng viêm, tác nhân gây bệnh và mức độ nhạy cảm của vi sinh vật đối với sản phẩm thuốc điều trị.
Các chỉ số xét nghiệm máu.
Xét nghiệm này sẽ đánh giá mức độ nhiễm trùng của viêm màng não.
Trong một số trường hợp, có thể cần phải cấy máu, cấy bệnh phẩm tại vị trí nhiễm trùng để xác định tác nhân gây bệnh.
Công thức máu giúp các bác sĩ xem xét số lượng.
Công thức bạch cầu giúp định hướng nguyên nhân gây bệnh.
Chỉ định chụp CT hoặc mRI giúp chẩn đoán biến chứng viêm màng não gây ảnh hưởng đến não.
Chụp sọ, xoang, ống tai, xương chũm, phát hiện tình trạng tăng áp lực nội sọ kéo dài và một số yếu tố nguy cơ gây viêm màng não.
Chỉ định xét nghiệm PCR.
Xét nghiệm PCR dịch não tủy nhằm kiểm tra tính chất của dịch não tủy, tìm ra căn nguyên của vi khuẩn, virus gây viêm màng não.
Tóm lại, viêm mảng não ở trẻ là bệnh nguy hiểm.
Nếu không phát hiện sớm thì sẽ dễ bị tổn thương não nặng nề, có thể tử vong.
Nếu cha mẹ thấy con mình sốt cao, kèm nôn ói nhiều, quấy khóc ở trẻ nhũ nhi, đau đầu, cổ gượng ở trẻ lớn thì nên cho trẻ đi khám ngay.
Đặc biệt, nếu trẻ có biểu hiện co giật, yếu liệt, rối loạn tri giác thì đây là các dấu hiệu chuyển nặng.
Về phòng bệnh, hiện đã có vaccine 5 hay 6 trong 1 có thể ngừa được HIB, vaccine PCV 10 hoặc PCV 13 phòng được phế cầu, vaccine não mô cầu.
Tuy nhiên, vi khuẩn gây bệnh nhiều hơn các loại vaccine nên cha mẹ cần tuân thủ vệ sinh tay, mang khẩu trang, vệ sinh thân thể và nơi sinh hoạt, ăn uống chín để phòng ngừa căn bệnh này.